Cả nước và thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang ở trong đợt dịch lần thứ tư và không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Đó là khẳng định của bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh Văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Tại buổi họp báo về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố vào chiều tối qua ngày 22 tháng 11.
Hiện mỗi ngày, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 1.000 ca Covid-19 mới được công bố.
Điều đáng quan tâm, ca bệnh COVID-19 nhập viện vẫn cao hơn ca xuất viện.
Bên cạnh đó, số ca nặng và tử vong có khuynh hướng gia tăng, tập trung ở nhóm có bệnh nền và trên 50 tuổi.
Tuy nhiên, cả nước và tp hcm đang thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện tp hcm đang ở trong đợt dịch lần thứ tư, do đó không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Sắp tới, Sở Y tế tp hcm sẽ ban hành hướng dẫn sử dụng túi thuốc F tại nhà.
Đồng thời rút bớt số lượng gói thuốc B cho f trên địa bàn.
Hiện nay theo như tập huấn đối với lại các lực lượng y tế địa phương.
Thì chúng tôi chỉ có hướng dẫn đối với các anh chị chỉ phát khối thuốc, cái gói thuốc C, thuốc B khi thật là cần thiết.
Do vậy thì gói thuốc này vẫn được các cái trạm y tế và trạm y tế lưu động ở tại địa phương quản lý rất chặt.
Chứ không phải phát đại trà và rộng rãi.
Tới thì bên Sở Y tế sẽ tiếp tục sẽ làm.
Lại sẽ rà soát lại và sẽ ban hành ra một cái hướng dẫn mà sử dụng túi thuốc F0 tại nhà ở phiên bản.
1.6. Ở tại cái mục này thì chúng tôi sẽ rút bớt các cái số lượng gói thuốc B cho các cái đối tượng của trên địa bàn và hướng dẫn sử dụng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, hiện nay có tình trạng các F phát hiện tại các doanh nghiệp.
Nhưng do doanh nghiệp chưa bố trí khu cách ly nên đưa về địa phương nhưng địa phương không tiếp nhận.
Ngành y tế thành phố cũng đã làm việc với doanh nghiệp và các địa phương để phối hợp quản lý f.
hai trung tâm y tế của hai quận quyện liên quan đó cũng sẽ phối hợp với nhau để bảo đảm việc quản lý và cách ly f cho được chặt chẽ
Với sự chủ động của ngành y tế và các địa phương thì mặc dù số ca f có tăng nhưng hiện vẫn trong tầm kiểm soát của tp hcm.
Vì vậy, người dân không nên quá lo ngại nếu mình có vô tình trở thành F và nếu phát hiện dương tính.
Nên gọi điện đến trạm y tế phường hoặc trạm y tế lưu động.
Trong vòng 24 giờ, nhân viên y tế sẽ tiếp cận người bệnh, kiểm tra xét nghiệm.
Sau đó đánh giá tình trạng bệnh, xem xét điều kiện cách ly, điều trị đối với F và cả F1.